các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quy định này khiến nhiều người không đồng tình. Đồng ý cho quá cảnh ngang qua địa phương nhưng chưa ra khỏi biên giới của tỉnh là không được xuống xe.
Nếu đến chốt biên giới của tỉnh mà rách niêm phong thì phải quay lại vào khu cách ly tập trung.
Một tài khoản Facebook đăng tải dòng bình luận kèm theo hình ảnh xe ô tô bị dán niêm phong.
Trước những hình ảnh lan truyền trên mạng xã hội, nhiều người cho rằng việc niêm phong cửa xe ô tô hiện nay là không phù hợp.
Khi mà chính phủ đã ra nghị quyết 128 về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả.
Dịch COVID-19, ông Ngô Văn Tán, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bến Tre, khẳng định Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh.
Đã bỏ quy định dán niêm phong xe đi ngang qua tỉnh ngay khi chính phủ có nghị quyết 128.
Hiện địa phương vẫn giữ lại các chốt cửa ngõ để tuyên truyền, hướng dẫn cho người dân về an toàn phòng chống dịch.
Địa phương không còn chủ trương này vì địa phương đang chấp hành nghị quyết 128 của chính phủ.
Nếu có xảy ra thì là do sơ suất của anh em ngộ nhận trong vấn đề gì đó.
Hôm qua họp, ban chỉ đạo đã nhắc nhở, tạo mọi điều kiện cho bà con đi lại theo đúng quy định.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bến Tre khẳng định. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.